Tế, giáo dục, nước sạch, thông tin. Tỷ lệ hộ nghèo của Hà Giang đã tăng lên 43,65% tổng số hộ của toàn tỉnh.
Yên Minh là một trong 6 huyện nghèo ở Hà Giang được thụ hưởng các chính sách theo nghị quyết 30A của Chính phủ.
Theo tiêu chí nghèo đa chiều, số hộ nghèo của huyện là 61.
Cái thứ nhất là trên cơ sở chúng tôi đang đánh giá thì cái nguyên nhân tái nghèo thì một số cái cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì chưa thực sự là quyết liệt vào cuộc để tuyên truyền vận động cho bà con nhận thức về cái công tác giảm nghèo.
Cái thứ hai nữa là một bà con nhân dân ở trên địa bàn vùng cao này chủ yếu là công tác thuần nông.
Do vậy là cái phương thức cũng canh tác cũng như là cái tập tục canh tác thì cũng chưa được phát triển.
Và cái thứ ba nữa là về cái hiện nay thì cái vấn đề là công tác đào tạo nghề để giải quyết việc làm.
Thì trên địa bàn huyện thì cũng rất là chỉ đạo.
Và quyết liệt đối với các xã thị trấn, nhưng mà cái tư tưởng của bà con thì cũng chưa thực hiện tốt cái vấn đề này.
Do vậy là vấn đề này chính là cái nguyên nhân để dẫn đến cái tình trạng tái nghèo.
Số xã thị trấn của huyện Yên Minh đã có đường rải nhựa đến trung tâm.
Đó là nỗ lực phát triển giao thông ở huyện vùng cao trong suốt 5 năm qua.
Yên Minh nói riêng và Hà Giang nói chung vẫn còn phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức trên con đường xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Nhà chị Hoàng Thị Họp, dân tộc Giấy, thuộc diện nghèo đã 5 năm nay.
Cả gia đình thu nhập dưới 1 triệu đồng một tháng.
Không có điện, mọi sinh hoạt tập trung nơi bếp lửa.
Sau bao nhiêu năm, nhận thức của người dân vẫn còn hạn chế.
Y tá thôn bản đến vận động, mình biết trước khi ăn phải rửa tay sạch sẽ.
Ăn chín uống sôi.
Khi bị ốm đau sổ mũi.
Cầm thẻ bảo hiểm y tế đi khám bệnh không phải mất tiền. Cuộc sống của người dân thì ở đây khó khăn này, điện nước thì chưa có này, không thì đường đi lại thì khó khăn, khó để tiếp cận đến với trạm y tế. Khó khăn nhất trong quá trình truyền thông ở tại xã mình ấy, thì thứ nhất là do phong tục tập quán này, thứ hai.
Người dân ở không tập trung này, còn nhận thức còn hạn chế như trước đấy, chưa được người dân chưa được truyền thông thì khi ốm đau còn cúng bái.
Nhiều lần truyền thông thì người dân ở đây khi bây giờ đã thay đổi là.
Đã khi phát hiện ra là ốm hoặc là cảm cúm hoặc là có vấn đề gì đấy về sức khỏe.
Đã biết tự giác cầm thẻ bảo hiểm lên trạm khám.
Hiện nay, ở Hà Giang có hơn 140 cô đỡ thôn bản ở xã khó khăn.
Thôn bản có y tá.
Mỗi thôn bản có một y tá.
Mỗi hộ gia đình sống riêng lẻ.
Treo leo trên từng quả đồi.
Bao năm qua, y tế vùng cao chỉ có thể dựa vào người bản địa.
Để tiếp cận đồng bào dân tộc những nơi xa xôi hẻo lánh nhất.
Hiện nay thì có một cái khó là cái mạng lưới y tế thôn bản, cô đỡ thôn bản như vậy.
Nhưng mà cái phụ cấp dành cho họ thì lại rất là thấp.
Mình yêu cầu họ làm việc rất là nhiều.
Từ tiêm chủng, phòng chống suy dinh dưỡng, phòng chống sốt rét, dân số, kế hoạch hóa gia đình.
Nhưng mà phụ cấp được có hơn 500 nghìn.
Người ta cũng gọi là chi đủ cái tiền đi xe ôm từ thôn bản đến trạm y tế xã để giao ban thôi.
Từ bản làng lên trạm y tế xã là nỗ lực của người dân.
Cho dù cơ sở vật chất của trạm không đảm bảo vô trùng, tình trạng thiếu thuốc thường xuyên xảy ra.
Trên này là sống cư dân là sống thưa thớt, sống ở xa địa bàn xã thì đi khám.
Cũng gặp nhiều khó khăn.
Vâng, bản thân thì cũng được chăm sóc sức khỏe rồi.
Nhưng mà cơ sở vật chất còn thiếu thốn, thuốc men còn thiếu thốn.
Thuốc để đáp ứng với lại tình hình bệnh tật cho bệnh nhân thì nói chung là điều trị bệnh nhân nội trú chúng tôi rất là đông.
Nhiều khi là chưa đến tháng chúng tôi đã hết thuốc rồi.
Cơ sở vật chất thì của trạm xuống cấp trầm trọng.
Nó ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh của chúng tôi.
cơ sở vật chất của trạm xuống cấp trầm trọng
Theo tiêu chí nghèo đa chiều, 100% người dân phải được tiếp cận các dịch vụ y tế.
Năm 2017, Hà Giang sẽ thí điểm tại 32 xã đề án y học gia đình.
Năm 2020, cố gắng phủ rộng đề án này tại 80 xã.
Đây là giải pháp để thu hẹp khoảng cách từ thôn bản đến trạm y tế xã, đưa bác sĩ đến từng nhà dân.
Trong xóa đói giảm nghèo, nghèo đa chiều là các xã phải đạt bộ tiêu chí.
Người dân phải.
Có thẻ bảo hiểm y tế và phải được tiếp cận dịch vụ y tế.
Và đồng thời hiện nay là chúng tôi cũng đang triển khai xây dựng một cái đề án.
Trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Mini hộ gia đình ở đây là trạm y tế sẽ quản lý sức khỏe hộ người dân theo từng hộ gia đình.
Quản lý từ lúc chưa có bệnh cho đến lúc kể cả lúc có bệnh.
Và quản lý cả sức khỏe của cả người già, cả trẻ em.
Như vậy thì y tế sẽ thêm rất là nhiều việc.
Nhưng mà thay đổi cách phương thức làm việc.
Trước đây là chúng ta đợi người bệnh đến để chúng ta thăm khám và cung cấp thuốc.
Nhưng bây giờ chúng ta phải đến với người dân để nắm tình hình sức khỏe.
Từ trong gia đình, từ lúc chưa có bệnh cho đến lúc có bệnh.
Đồng thời là tuyên truyền cái chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Nhưng đó là câu chuyện sau này.
Bởi khó khăn nhất đang ngày càng gia tăng khoảng cách giữa đồng bào dân tộc ở dưới chân núi.
Với những khu vực phát triển trên địa bàn tỉnh Hà Giang chính là giao thông vất vả.
Điều đó hạn chế việc phổ cập giáo dục nâng cao nhận thức cho người dân.
Về hệ thống đường giao thông thì hiện nay là cũng chỉ mới được đến trung tâm xã là được nhựa hóa.
Còn các tuyến đi vào thôn bản thì hiện nay cơ bản là cũng còn rất nhiều tuyến là chưa được bê tông và chưa được nhựa hóa.
Có 8 thôn chung một cái trạm hạ thế thôi.
Thì rất là khó khăn.
Đến buổi tối là.
Hầu như là khi mà một nhà nào đó nổ máy sát để xay ngô hoặc là xát ngô thì hầu như là các nhà còn lại là điện tối om, không sáng, không đảm bảo cái độ sáng.
Những em bé này phải vượt đường rừng đến trường phổ thông bán trú dân nuôi.
Góc học tập của các em không phải là sách vở, mà là chăn bông.
Một con cá khô nhỏ và ít cháo loãng, cầm chừng cái bụng đói.
Xã Sủng Thài, huyện Yên.
Minh 100% là đồng bào người Mông.
Là hộ nghèo, thu nhập dưới 1 triệu đồng một tháng.
Bố mẹ ít chữ, gia đình thiếu ăn.
Những lớp học thiếu vắng học sinh là hình ảnh quen thuộc ở một trường được coi là mô hình điểm của cả nước.
Những cái năm gần đây thì là những học sinh nghèo thì mới được cấp sách giáo khoa và đồ dùng học tập, còn lại các em.
Còn lại thì không có sách giáo khoa này.
các đồ dùng học tập là đến lớp các em
Em không có.
Nhiều khi là giáo viên phải bỏ tiền ra mua bút mua vở cho các em.
Bên cạnh đó thì một số em là do điều kiện quá là khó khăn này.
Bố mẹ thì đông con này.
Các em phải ở nhà phụ giúp bố mẹ đi làm nương này.
Rồi trông em là không được đến trường.
Bản thân chúng tôi là đã phải đến tận nhà các em để vận động các em.
Dùng nhiều các cái biện pháp để tuyên truyền, để vận động các em đến lớp.
Đường đi học của các em trải dài 9 thôn.
Ngoài điểm trường chính được nhà nước.
Nhân dân và các tổ chức phi chính phủ xây dựng.
Còn 8 điểm trường ở những nơi xa xôi nhất.
Trên góc độ là điện đường trường trạm thì hiện nay là về cơ sở vật chất phục vụ cho giáo dục thì cũng còn rất nhiều khó khăn.
Hiện nay còn rất nhiều điểm trường là còn đang ở nhà tạm.
Các chương trình mà được đầu tư từ những năm về trước thì hiện nay cũng đã xuống cấp.
Cô Phạm Thúy Trung gắn bó với điểm trường.
Vùng cao đã 20 năm nay.
Chăm lo từng bữa ăn giấc ngủ cho các em.
Mùa khô sắp đến, cô sẽ lại cùng mọi người đi gùi nước trở về.
Bể nước mưa cho cả trường đã cạn đáy.
Đường dẫn nước từ khe núi xa bắt đầu chảy chậm dần.
Mặc dù là cái cơ sở vật chất bây giờ là cũng tương đối là nó là tạm đủ.
Nhưng mà để mà đáp ứng được cho tất cả các học sinh ở cái xã này thì chưa.
Nói chung là chưa đảm bảo, chưa đủ cơ sở vật chất.
Hiện nay là như ở Sủng Thài vẫn phải học 2 ca.
Và cái phòng ăn ngủ nghỉ cho học sinh thì cũng chưa đủ.
Thiếu phòng ngủ cho học sinh, thiếu các khu vệ sinh cho học sinh.
Mùa khô thì các em học sinh ở đây rất là vất vả vì thiếu nước.
Nhiều khi không có thì là nhà trường đã mua nước ở Yên Minh lên.
Chở Yên Minh lên hoặc là huy động các thầy cô là đi chở bằng can, bằng xô lấy về cho các em.
Đặc biệt là đối với địa bàn chúng tôi thì về cái vấn đề nước sinh hoạt là một trong những cái khó khăn.
Khá lớn, bởi thường thường hàng năm chúng tôi thiếu nước đến 4 tháng.
Thiếu lớp, thiếu trường, thiếu quần áo sách vở.
Nhiều trẻ em ở Hà Giang phải đi làm thêm kiếm sống.
Con để đây để đeo cái gùi đến đây để khách du lịch về thuê chụp ảnh.
Đưa 10.000 số tiền đấy để dùng để mua quần áo.
Hà Giang có hơn 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thiên nhiên khắc nghiệt, núi đá bao phủ, kinh tế nông nghiệp dựa vào ngô là chính, ít đất trồng lúa, cỏ chăn nuôi bò còn thiếu.
Theo tiêu chí nghèo đa chiều, Hà Giang phấn đấu giảm 3 đến 5% hộ nghèo một năm.
Trước khi thực hiện các giải pháp giúp dân làm ăn phát triển kinh tế, tỉnh sẽ phải xây dựng những tuyến đường huyết mạch đến gần với đồng bào dân tộc, giúp dân học chữ, xóa bỏ lạc hậu.
Bây giờ cái mục tiêu là chúng ta phải giảm nghèo.
Mà nếu giảm nghèo được thì.
Mới phát triển kinh tế xã hội được. Chúng tôi sẽ phấn đấu như Hà Giang là phấn đấu mỗi năm là giảm từ 3.
Ví dụ như những cái vùng đặc biệt khó khăn có thể còn phải con số phải trên 5% thì chúng ta mới từng bước đáp ứng được.
Tỉnh đã đưa ra nhiều những giải pháp, thế nhưng mà có lẽ là chúng ta phải từng bước, và cái quan trọng là hiện nay chúng ta phải có được xây dựng được.
Thứ nhất là về những vấn đề như giao thông, muốn phát triển được phải có giao thông.
Thứ hai là cái chính sách an sinh xã hội.
Chúng ta phải có nền giáo dục tốt, giáo dục tốt như các tỉnh đặc biệt khó khăn như thế này thì vấn đề như cơ sở hạ tầng cho giáo dục này.
Đây là một vấn đề cần quan tâm, hỗ trợ cho người nghèo nhưng phải hỗ trợ cho người dân về kỹ thuật để làm thế nào.
Người ta có kiến thức thì mới thoát nghèo được. Đấy là cái mục tiêu đề ra là như vậy.
Tổ chức cái chương trình tập huấn cho các cán bộ làm công tác điều tra rà soát.
Cái hai, chỉ đạo quyết liệt đối với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện cái việc rà soát tất cả các cái hộ sống trên địa bàn của các xã, thị trấn.
Và để lập danh sách và ra quyết định coi như là phê duyệt hộ nghèo và báo cáo huyện để phê duyệt báo cáo về tỉnh.
Địa bàn xã Sủng Thài là 100% người Mông, có rất nhiều cái thuận lợi.
Đó là anh đều là anh em dòng họ và đều là cùng chung một dân tộc cả.
Trong cái vấn đề đó là thể hiện được cái sự đoàn kết, giúp đỡ nhau trong cái phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, ngược lại bên cạnh những cái thuận lợi đó thì cũng có những cái khó khăn.
Chúng tôi, cấp ủy chính quyền chúng tôi xác định là công tác tuyên truyền nó không phải là của một cơ quan nào, một bộ phận nào.
Mà nó là của cả hệ thống chính trị.
Từ cấp ủy chính quyền đến các ban ngành đoàn thể và các tổ chức chính trị xã hội đều phải vào cuộc trong công tác tuyên truyền.
Tuy nhiên thì cũng rất là khó khăn bởi thực tế cái nhận thức của bà con nhân dân ở địa bàn chúng tôi là vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn.
Thì cũng còn rất nhiều hạn chế. Trước đây các.
Thì học hành không đến nơi đến chốn, cũng còn gặp rất nhiều là khó khăn.
Về cái vấn đề góc độ tuyên truyền thì cái nhận thức của bà con nó cũng chỉ ở một mức độ nào đó thôi.
Chính vì vậy mà cũng rất là khó khăn.
Và trong thời gian tới chúng tôi cũng xác định đây là một cái công việc mà còn rất là nặng nề với cấp ủy chính quyền cần phải thực hiện trong thời gian tới.
5 năm qua, huyện Yên Minh đã cố gắng xây dựng đường rải nhựa ở tuyến huyện và xã.
Trong 5 năm tới, những người dân như gia đình chị Hoàng Thị Họp mong điện về nhà.
Trẻ em có đủ cơm ăn để đến trường và họ cũng không phải chờ đợi từng giọt nước vào mùa khô hạn.
Đó là những nhu cầu thiết yếu nhất của đồng bào dân tộc khi tiến tới mục tiêu giảm nghèo.